Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đề nghị một số vấn đề cần lưu ý như nâng cao vai trò, trách nhiệm của đại biểu Hội đồng Nhân dân và cử tri trong công tác tiếp xúc cử tri, nâng cao chất lượng hoạt động giám sát, giải quyết kiến nghị của cử tri, quan tâm tổ chức lấy phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Hội đồng Nhân dân bầu, công khai minh bạch, dân chủ, khách quan, người được lấy phiếu tín nhiệm. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 27 tháng 4, phiên tòa phúc thẩm vụ án sai phạm xảy ra tại Ocean Bank tiếp tục ngày làm việc thứ Bảy. Trong phần tự bào chữa của mình trong phiên xử chiều nay, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn, cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương Ocean Bank tiếp tục kêu oan, mong được khắc phục hậu quả để thoát án tử hình do tòa cấp sơ thẩm tuyên và Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao đề nghị giữ nguyên.

Của Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông vừa phát hiện bắt giữ vụ khai thác và vận chuyển gỗ quy mô lớn tại vườn quốc gia York Don nằm trên địa bàn hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 27 tháng 4, Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an phía Nam phối hợp cơ quan chức năng bắt quả tang hai xe tải mang biển kiểm soát 61L 3057 và 61C 07270 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải thương mại Kiều Dung.
Có địa chỉ tỉnh Bình Dương vận chuyển gỗ với khoảng 37 mét khối gỗ, trong đó có hơn 3 mét khối gỗ hương dạng hộp nhỏ có chiều dài khoảng 2 mét, rộng từ 25 đến 40 cm.
Số còn lại là gỗ tròn căm xe, dầu đỏ thuộc nhóm 3 và nhóm 5, dạng lóng, có đường kính từ 40 đến 70 cm, chiều dài khoảng 10 đến 12 m, đang chuẩn bị nhập vào một xưởng gỗ trên địa bàn huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe và chủ gỗ không xuất trình được hồ sơ hợp pháp về nguồn gốc số gỗ.
tại thời điểm kiểm tra lái xe và chủ gỗ không xuất trình được hồ sơ hợp pháp về nguồn lực
Lấy lời khai của các đối tượng liên quan để điều tra làm rõ.